Liên quan đến vụ án các chuyến bay giải cứu, ngày hôm qua, Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã khởi tố bắt tạm giam thêm một giám đốc.
Cụ thể, mở rộng điều tra vụ án đưa hối lộ, nhận hối lộ, môi giới hối lộ, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ và lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại Bộ Ngoại giao, Hà Nội và các tỉnh, thành phố.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã khởi tố bị can, ra lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét chỗ ở và nơi làm việc đối với Trần Tiến, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và du lịch Phi Trường về tội đưa hối lộ.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã thực hiện tống đạt quyết định khởi tố bị can, thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam, khám xét chỗ ở và nơi làm việc đối với bị can Trần Tiến.
Hai đối tượng liên quan đến hành vi.
Tổ chức đánh bạc và đánh bạc dưới hình thức chơi bài poker đang bị Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an tạm giữ.
Vào đêm ngày 20 tháng 3, thì Cục Cảnh sát Hình sự phối hợp với Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Vĩnh Phúc phát hiện và bắt giữ, bắt quả tang 22 đối tượng có hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc dưới hình thức đánh bài poker.
Trong đó thì xác định có 5 đối tượng tổ chức và 17 đối tượng có hành vi đánh bạc.
Vật chứng thu giữ là 6 triệu 4 triệu 650 nghìn điểm phỉnh, tương đương với 4 tỷ 650 triệu 800 nghìn đồng và nhiều đồ vật tài liệu khác có liên quan.
Các đối tượng trên tập trung về khách sạn DIC Star trên địa bàn thành phố Vĩnh Yên để chuẩn bị thi đấu một giải golf tại tỉnh Vĩnh Phúc, rồi tổ chức sát phạt nhau thì bị phát hiện bắt giữ.
Cầm đầu là Trần Anh Linh, giám đốc công ty Trần Lê Gia ở thành phố Hồ Chí Minh.
Hiện Cục Cảnh sát Hình sự đang tích cực củng cố tài liệu chứng cứ.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can, điều tra theo quy định của pháp luật. Chương trình xin được tiếp tục với một thông tin rất đáng chú ý. Thưa.
Quý vị, bắt đầu từ ngày hôm nay 22 tháng 3, theo thông tư mới của Bộ Giao thông Vận tải thì xe cơ giới mới chưa qua sử dụng sẽ được miễn kiểm định lần đầu, đồng thời sẽ điều chỉnh chu kỳ kiểm định phù hợp đối với một số loại xe cơ giới tham gia giao thông. Đón nhận thông tin này thì nhiều chủ phương tiện rất vui mừng, nhất là khi thời gian qua việc kiểm định vô cùng khó khăn khi nhiều trung tâm đăng kiểm phải đóng cửa do vi phạm.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại Hà Nội. Tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 2901S ở địa chỉ 454 Phạm Văn Đồng, dòng xe xếp hàng đăng kiểm vẫn không ngừng.

em hôm nay cũng được ba ngày ăn ngủ tại trên xe

đặc biệt hơn nữa là em đã dùng đến lúc phải đăng kiểm sáu tháng một
nhưng mà nhà nước cũng thay đổi chính sách nên là lên được thêm một năm nữa
so với ngày xưa thì là được sáu tháng bây giờ lên được một năm
thì là cũng rất là mừng
An toàn. Cái rơ móc hàng móc trần này thì thực tế mà nói là cũng để mà đào tạo thì Việt Nam mình thì chưa có cái trường hợp.
theo cục đăng kiểm việt nam từ giờ ngày hai mươi hai tháng ba
thông tư hai về sửa đổi bổ sung một số điều của thông tư mười sáu chính thức có hiệu lực thi hành

Của anh em cũng không đảm bảo tốt, cho nên là có quân đội hoặc là công an vào hỗ trợ giúp cho đăng kiểm.
Thì cái điều đó rất là tốt.
Hôm nay thì có lực lượng công an và quân đội tham gia vào.
Thấy là rất là tốt.
Đẩy nhanh được cái tiến độ mua thai hay không.
Ngoài ra, Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Cũng đang xem xét mở lại ba trung tâm đăng kiểm.
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
Và sẽ có các nhân lực đặc biệt này.
Thực hiện đăng kiểm.
Như vậy, các giải pháp này vừa mang tính căn cơ.
Về mặt giảm tải.
Lại hướng tới lợi ích lâu dài của các lái xe, chủ xe.
Thưa quý vị.
Từ giờ ngày 22 tháng 3.
Xe ô tô mới sẽ chính thức được miễn kiểm định lần đầu.
Chu kỳ kiểm định với một số loại xe cơ giới kéo dài hơn.
Cụ thể, thông tư sửa đổi bổ sung của Bộ Giao thông Vận tải quy định.
Miễn kiểm định lần đầu đối với xe cơ giới chưa qua sử dụng.
Và có năm sản xuất đến năm nộp hồ sơ.
Đề nghị cấp giấy chứng nhận kiểm định dưới 2 năm.
Sản xuất cộng một năm.
Và có đủ hồ sơ hợp lệ.
Được cấp tem và giấy chứng nhận tại các trung tâm đăng kiểm.
Mà không phải mang xe đến trình diện.
Đồng thời, điều chỉnh chu kỳ kiểm định đối với một số loại xe cơ giới.
Như ô tô chở người và các loại đến 9 chỗ.
Không kinh doanh vận tải.
Thì chu kỳ đầu tiên miễn kiểm định.
Và tăng từ 30 tháng lên 36 tháng.
Thời gian sản xuất đến 7 năm.
Thì chu kỳ tăng từ 18 tháng lên 24 tháng.
Thời gian sản xuất trên 7 năm đến 20 năm.
Trước đây là 12 năm.
Thì chu kỳ giữ nguyên 12 tháng.
Thời gian sản xuất trên 20 năm.
Thì chu kỳ kiểm định giữ nguyên 6 tháng.
Với ô tô chở người và các loại trên 9 chỗ.
Chu kỳ đầu tiên miễn kiểm định.
Và tăng từ 18 tháng lên 24 tháng.
Thời gian sản xuất đến 5 năm.
Thì chu kỳ tăng từ 6 tháng lên 12 tháng.
Thời gian sản xuất trên 5 năm.
Thì chu kỳ giữ nguyên 6 tháng.
Cửa khẩu Đông Hưng cầu Bắc Luân 2.
Phía Việt Nam là cửa khẩu Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh.
Đã được Tổng cục Hải quan Trung Quốc nghiệm thu.
Và trở thành nơi đủ điều kiện.
Để Việt Nam tiến hành xuất khẩu lương thực.
Sang Quảng Tây Trung Quốc.
Theo Cổng Thông tin Điện tử Bộ Công Thương.
Hải quan Trung Quốc đã có công bố danh sách.
Các địa điểm đủ điều kiện.
Để nhập khẩu mặt hàng lương thực.
Theo quy định của thị trường này.
Trong đó thì cửa khẩu Đông Hưng, cầu Bắc Luân 2.
Phía Việt Nam là cửa khẩu Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh.
Được nghiệm thu.
Đây là cơ hội cho Việt Nam tiến hành xuất khẩu lương thực.
Sang Quảng Tây Trung Quốc.
Ở cửa khẩu Đông Hưng, lượng lương thực.
Được làm thủ tục thông quan sang thị trường này.
Đạt tối đa là 200.000 tấn một năm.
Như vậy cùng với cửa khẩu.
Hữu nghị quan phía Việt Nam.
Là cửa khẩu hữu nghị tỉnh Lạng Sơn.
Việt Nam có hai cửa khẩu đường bộ.
Được phép xuất khẩu lương thực sang Trung Quốc.
Theo số liệu từ Tổng cục Hải quan.
Trong 2 tháng đầu năm.
Xuất khẩu gạo của Việt Nam vào thị trường Trung Quốc.
Đã vượt 100.000 tấn.
Đạt kim ngạch gần 62 triệu đô la Mỹ.
Như vậy, xuất khẩu gạo tăng hơn 130% về lượng.
Và hơn
Về giá trị.
So với cùng kỳ năm hai nghìn hai mươi ba.
Nhu cầu từ các thị trường đang dần phục hồi trở lại.
Đặc biệt, số các đơn hàng.
Từ Trung Quốc và Philippines đang tăng mạnh.
Các nhà máy gạo tại đồng bằng sông Cửu Long.
Cho biết bước sang tháng 3.
Các nước đều có nhu cầu dự trữ lương thực khá lớn.
Thêm vào đó, với sản phẩm xuất khẩu.
Chủ yếu là gạo thơm.
Chất lượng cao nên có giá bán tốt.
Đồng bằng sông Cửu Long đang bước vào.
Mùa thu hoạch vụ lúa đông xuân.
Theo các nhà máy.
Nếu được tiếp cận nguồn vốn dồi dào.
Tăng cường việc thu mua sẽ giúp đảm bảo lợi nhuận cho nông dân.
Đây là vụ mùa cho ra sản lượng lúa.
Chất lượng tốt nhất.
Để các nhà máy chế biến và gia tăng kim ngạch xuất khẩu.
Bộ Công Thương cũng nhận định.
Cả năm nay, xuất khẩu gạo của Việt Nam.
Sẽ có nhiều thuận lợi.
Dự báo kim ngạch có thể đạt từ 6,5 đến 7 triệu tấn.
Thưa quý vị.
Sáng nay, các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Bạc Liêu.
gồm cảnh sát
Cảnh sát hình sự.
Cảnh sát quản lý hành chính về trật tự.
Xã hội, công an các địa phương.
Đồng loạt kiểm tra hành chính 8 địa điểm kinh doanh.
Của công ty cổ phần kinh doanh F88.
Công ty F88 trên địa bàn toàn tỉnh.
Ghi nhận tại các địa điểm kiểm tra.
Tổ công tác thực hiện kiểm tra các giấy tờ.
Trong hồ sơ pháp lý.
Nội dung kinh doanh ghi trong giấy chứng nhận đăng ký kinh doanh.
Của doanh nghiệp.
Giấy chứng nhận đủ điều kiện về an ninh trật tự.
Biên bản kiểm tra đủ điều kiện về phòng cháy chữa cháy.
Ngoài ra, các đơn vị còn kiểm tra.
Việc lập sổ quản lý, lưu trữ số liệu.
Tình hình hoạt động kinh doanh.
Theo quy định của Bộ Công an.
Kê khai các nội dung hồ sơ đăng ký doanh nghiệp.
Thực hiện các quy định về trách nhiệm đảm bảo an ninh trật tự.
Khi tiến hành hoạt động hành nghề kinh doanh.
Có điều kiện.
Việc chấp hành các quy định pháp luật.
Khi thực hiện hợp đồng cho vay, cầm cố tài sản.
Ký gửi tài sản, lãi suất cho vay tiền.
Khi nhận cầm cố tài sản.
Lực lượng làm nhiệm vụ lập biên bản các hành vi vi phạm.
Để tiếp tục xác minh xử lý.
Theo quy định của pháp luật.
Công an tỉnh Đồng Tháp cho biết.
Các lực lượng chức năng vừa đồng loạt.
Kiểm tra hành chính 16 phòng giao dịch.
Của công ty F88 trên địa bàn tỉnh.
Tại các phòng giao dịch.
Cảnh sát kiểm tra hành chính về việc chấp hành.
Các điều kiện về an ninh trật tự.
Theo quy định của chính phủ.
Đối với ngành nghề đầu tư kinh doanh có điều kiện.
Và hoạt động thực tế của cơ sở.
Việc lập sổ quản lý, lưu trữ số liệu.
Tình hình hoạt động kinh doanh.
Theo quy định của Bộ Công an.
Kê khai các nội dung hồ sơ đăng ký doanh nghiệp.
Việc chấp hành các quy định pháp luật.
Khi thực hiện hợp đồng cho vay cầm cố tài sản.
Ký gửi tài sản, lãi suất.
Qua kiểm tra, cảnh sát phát hiện một số phòng giao dịch.
Có dấu hiệu vi phạm pháp luật.
Như hoạt động cầm đồ khi chưa được cấp giấy phép.
Đủ điều kiện về an ninh trật tự.
Không bảo quản tài sản cầm cố.
Chưa thực hiện đầy đủ điều kiện về phòng cháy chữa cháy.
Cũng trong ngày 22 tháng 3.
Tại khu vực tiểu khu 1.
Thị trấn Ít Ong, huyện Mường La, tỉnh Sơn La.
Công an huyện Mường La đã phát hiện.
Xử lý hai trường hợp vận chuyển cát trái phép.
Kiểm tra hai xe ô tô.
Tải mang biển kiểm soát.
Cơ quan công an thu giữ.
mét khối cát.
Cùng một số vật chứng liên quan khác.
Tại thời điểm trên, hai lái xe là Hà Văn Sơn.
Tuổi và Lường Văn Khổ.

Tại huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La.
Không xuất trình được giấy tờ thủ tục chứng minh.
Nguồn gốc hợp pháp của số cát trên.
Công an huyện Mường La, tỉnh Sơn La đã tiến hành.
Lập biên bản, tịch thu tang vật.
Và xử lý vụ việc theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, Bộ đội Biên phòng Cà Mau cho biết.
Đơn vị chỉ đạo cơ quan nghiệp vụ.
Phối hợp với đồn biên phòng Sông Đốc.
Điều tra, làm rõ và đề xuất.
Các hình thức xử lý một tàu.
Chở gần 50 lít dầu đeo.
Không rõ nguồn gốc và không có hóa đơn.
Chứng từ mới bị đơn vị phát hiện.
Bắt giữ trên vùng biển tỉnh Cà Mau.
Trước đó vào tối ngày 20 tháng 3.
Tại khu vực vùng biển cách cửa biển Sông Đốc.
Khoảng 30 hải lý về hướng Tây Nam.
Lực lượng tuần tra của đồn biên phòng Sông Đốc.
Và đội đặc nhiệm phòng chống ma túy và tội phạm.
Bộ đội biên phòng tỉnh Cà Mau.
Đã phát hiện tàu đánh cá TG 91987 ts.
Có nhiều dấu hiệu nghi vấn.
Qua kiểm tra phát hiện trên tàu có nhiều khoang hầm.
chứa 47 lít dầu đeo.
Thời điểm kiểm tra.
Thuyền trưởng là ông Lương Văn Ri.
Trú tại tỉnh Tiền Giang.
Không xuất trình được hóa đơn chứng từ mua bán.
Và nguồn gốc số dầu trên.
Lực lượng làm nhiệm vụ đưa người phương tiện.
Về cửa biển Sông Đốc điều tra làm rõ.
Hiện các đơn vị đang tiếp tục hoàn chỉnh hồ sơ.
Và thủ tục xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an tỉnh Hưng Yên đang điều tra vụ án.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra trên mạng internet.
Sự vụ bắt đầu từ năm 2000.
Hai mươi trên địa bàn tỉnh Hưng Yên.
Và các tỉnh thành phố trên toàn quốc.
Đến ngày 12 tháng 1 vừa qua.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên.
Ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo hồ sơ vụ việc.
Tháng 1 năm 2020.
Nguyễn Văn Thế.
Trú tại tỉnh Hưng Yên.
Và đồng bọn lập các trang Facebook mang tên.
Đồ gia dụng thông minh.
Đồ nhập Pháp Đức.
Và đăng ảnh bán hàng trên các trang này.
Sau khi khách đồng ý mua hàng.
Thế yêu cầu khách hàng phải đặt cọc từ 200.000 đồng.
Đến vài chục triệu đồng.
Sau đó chiếm đoạt số tiền đặt cọc của nạn nhân.
Trong quá trình thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thế đã sử dụng 12 số tài khoản.
Tại các ngân hàng khác nhau.
Để phục vụ công tác điều tra.
Công an tỉnh Hưng Yên.
Thông tin là ai là người bị hại của nhóm đối tượng trên.
Liên hệ với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hưng Yên.
Tại số 79A.
Trưng Trắc, phường Minh Khai.
Thành phố Hưng Yên, tỉnh Hưng Yên.
Hoặc điều tra viên An Văn Hiếu.

Để được hướng dẫn giải quyết.
Theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị.
Thời gian qua.
Mặc dù.
Đã có nhiều cảnh báo của cơ quan công an.
Nhưng vẫn có nhiều người.
Do thiếu hiểu biết.
Đã bị các đối tượng lừa đảo và chiếm đoạt tài sản.
Từ hình thức tuyển cộng tác viên làm việc online.
Trên các sàn thương mại điện tử giả mạo.
Như Shopee, Lazada, Tiki.
Mồi nhử mà bọn chúng đưa ra.
Rất hấp dẫn.
Với mức hoa hồng từ 12 đến 15.
Giá trị mỗi đơn hàng.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân về vấn đề này.
Với mong muốn kiếm thêm thu nhập.
Người phụ nữ này đã lên mạng xã hội.
Facebook để tìm kiếm công việc online.
Sau khi nhận được việc làm.
Tham gia theo dõi TikTok, nghe nhạc MP3.
Để được trả công từ 10.000 đồng đến 50.000 đồng một lần.
Các đối tượng rụ rỗ chị.
Tham gia đầu tư đặt cược.
Các lệnh tài xỉu hoặc chẵn lẻ.
Để được hưởng hoa hồng từ 30 đến 50%.
Trên tổng số tiền đặt cược.
xem xét xét về mỗi người
Qua cái app corona gì ấy.
Mình cứ thực hiện vào nhiệm vụ những cái.
Tiền vào.
Rút tiền vào.
Từ cái app đấy ra.
Xong đến lúc.
Khoảng.
Họ bắt đầu mới lại.
điều đó là ích
tạo chung là
phúc đề demand